Tạm dừng chuyển đổi mục đích sử dụng đất, tạm dừng giao đất cho các tổ chức dự án.
Tạm dừng giao dịch chuyển nhượng đất trên địa bàn.
Trường hợp đặc biệt phải báo cáo Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh xem xét.
Đây là yêu cầu của Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ninh Nguyễn Văn Đọc.
Tại buổi kiểm tra và làm việc với huyện Vân Đồn về tình hình triển khai.
Thực hiện các giải pháp về quản lý đất đai, ngăn ngừa tình trạng mua bán và thổi giá đất.
Trên địa bàn huyện vào chiều ngày ba tháng 5.
Thời gian qua, tỉnh đã ra nhiều văn bản chỉ đạo nghiêm cấm lấn chiếm.
Giao dịch, chuyển đổi đất đai nhằm mục tiêu trục lợi, tạo hiện tượng sốt giá đất.
Huyện Vân Đồn thực hiện chỉ đạo của tỉnh đã và đang thực hiện tăng cường việc kiểm tra.
Giả soát, quản lý chặt chẽ về đất đai, tạm dừng việc tách thửa đất ở.
Chuyển mục đích sử dụng đất nông nghiệp sang đất phi nông nghiệp.
Tạm dừng việc thỏa thuận địa điểm, thỏa thuận nhiệm vụ quy hoạch các dự án mới.
Trên địa bàn khu kinh tế Vân Đồn, tuyên truyền các chính sách pháp luật về đất đai.
Và chủ trương chỉ đạo của tỉnh, huyện đến nhân dân.